Sản Ngôi Sao Việt, Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông và Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil.
Đã thực hiện 9 đợt chào bán trái phiếu riêng lẻ để huy động vốn với tổng trị giá 10.030 tỷ đồng.
Các doanh nghiệp này đều là các công ty chưa được niêm yết.
Theo quyết định của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, các công ty thành viên thuộc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đã có hành vi công bố thông tin sai sự thật, che giấu thông tin khi phát hành trái phiếu riêng lẻ.
Quyết định hủy này là chưa từng có tiền lệ.
Sau khi Tân Hoàng Minh đã huy động thành công nhận tiền từ các trái chủ.
Theo đó, các tổ chức đăng ký, lưu ký trái phiếu phải dừng chuyển quyền sở hữu các trái phiếu.
Thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh trong 9 đợt chào bán này.
Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội được giao công bố thông tin hủy các đợt chào bán trái phiếu.
Tuy nhiên, Ủy ban chứng khoán chưa nêu rõ phương án xử lý việc hoàn tiền lại cho các trái chủ ra sao.
Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố thông tin về kết quả giao dịch cổ phiếu.
Của người nội bộ và liên quan đến người nội bộ tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank.
Theo thông tin từ Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh, một phó tổng giám đốc VPBank đã bán 25.000 cổ phiếu VPB.
Giao dịch được thực hiện từ ngày 7 tháng 2 đến ngày 24 tháng 2 năm 2022 theo phương thức khớp lệnh trên sàn.
Tuy nhiên, không công bố thông tin đăng ký theo quy định.
Cụ thể, bà Lưu Thị Thảo, Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng VPBank vừa thông báo đã bán ra 25.000 cổ phiếu VPB.
Theo phương thức khớp lệnh.
Trong thời gian từ ngày 7 tháng 2 đến ngày 24 tháng 2.
Thời điểm này trị giá VPB dao động từ 35.000 đồng đến 37.000 đồng.
Tạm tính giao dịch cổ phiếu này xấp xỉ 1 tỷ đồng.
Theo quy định, bà Thảo là người nội bộ, thuộc diện phải công bố thông tin đăng ký bán trước khi giao dịch cổ phiếu.
Tuy nhiên, dữ liệu từ Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh và cả trên website ngân hàng.
Đều không có thông báo đăng ký bán số cổ phiếu nói trên.
Sau thời gian dài tối đèn, tình hình kinh doanh ảm đạm do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Khách sạn tại thành phố Hồ Chí Minh đã có khởi sắc và kỳ vọng phát triển trở lại.
Khi đạt công suất hơn 35% trong quý 1 của năm 2022.
Báo cáo của Cushman & Wakefield Việt Nam cho biết, công suất phòng khách sạn trong quý 1.
Trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt 35,6%, lần lượt tăng 1,6 và 2,1 điểm phần trăm theo quý và theo năm.
Dự báo khi Việt Nam mở cửa lại ngành du.
Lịch sẽ thu hút lượng lớn khách du lịch nước ngoài.
Do đó, tỷ lệ lấp đầy phòng sẽ cải thiện vào cuối năm nay và đầu năm sau.
Do làn sóng khách du lịch nội địa và quốc tế.
Cũng theo Cushman & Wakefield, tổng nguồn cung khách sạn 3 đến 5 sao tại Thành phố Hồ Chí Minh là 17.000 phòng.
Với sự có mặt của hàng loạt thương hiệu khách sạn quốc tế và nội địa cao cấp như.
Trong 3 năm tiếp theo, khoảng 3.800 phòng trên 18 khách sạn tư nhân.
Sẽ được mở ra khắp thành phố.
Bất chấp dịch bệnh, lĩnh vực mua bán và sát nhập M&A tại Việt Nam 2000.
Tăng trưởng mạnh so với cùng kỳ năm trước.
Với chính sách cởi mở trong xuất nhập cảnh từ giữa tháng 3.
Các quỹ đầu tư đang kỳ vọng vào nhiều cú hích mới, các thương vụ giá trị cao.
Không chỉ đối với tập đoàn xuyên biên giới mà cả với doanh nghiệp quy mô vừa.
Quy mô giá trị thị trường M&A Việt Nam đạt 8,8 tỷ đô la Mỹ trong 10 tháng đầu năm.
Tăng 18% so với năm 2022.
Trong đó có 58% tổng giá trị các giao dịch M&A đến từ ngành hàng tiêu dùng thiết yếu.
Bất động sản và tài chính.
Hơn 500 suất thương vụ được công bố trong 10 tháng đầu năm 2021.
Trong đó có những thương vụ giá trị cao như thỏa thuận VPBank bán 49% vốn tại FE Credit.
Cho đối tác Nhật Bản, tập đoàn Sumitomo Mitsui SMBC.
Thương vụ này đã giúp VPBank bỏ túi gần 1,4 tỷ đô la Mỹ, tương đương 31.500 tỷ đồng giai đoạn đó.
Sẽ có cơ hội cho những cái doanh nghiệp mà người ta đã có một cái lộ trình chuẩn bị rất là dài trước đó.
Thì trong M&A, trong một cái chu trình về M&A thì cái phần về thẩm định nó giữ vai trò rất là quan trọng.
Bởi vì bạn biết rồi, người ta nói rằng là cân nhắc thì cân nhắc bằng lý trí.
Nhưng mà quyết định thì thông thường quyết định bằng cảm xúc.
Thì cái phần mà thẩm định nó càng tốt thì nó bảo đảm cho một cái thương vụ M&A nó thành công.
Trọn vẹn. Trao đổi qua cái phần tiếp xúc nhà đầu tư có thể thông qua cái công nghệ.
Thông qua Zoom, WhatsApp, qua Zalo và ngoài ra các hồ sơ có thể chúng ta sẽ trao đổi.
Bằng cách mã hóa các tệp tài liệu và trao đổi giữa nhà đầu tư và phía các chủ dự án.
Thì mình thấy rằng là nó đã rút ngắn được khoảng thời gian.
Nó vượt qua cái trở ngại về mặt địa lý.
Sức tăng trưởng của M&A tại Việt Nam năm qua.
Nằm chung trong dòng chảy mạnh của M&A quốc tế.
tính đến ngày mười sáu tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba
Giá trị M&A toàn cầu đã tăng 63% lên 5.630 tỷ đô la Mỹ.
Đánh dấu lần đầu tiên vượt ngưỡng 5.000 tỷ đô la Mỹ.
Trở lại thị trường Việt Nam, riêng năm 2021.
Các quốc gia Bắc Á thể hiện sự quan tâm đặc biệt đến các thương vụ M&A.
Khi có càng nhiều thương vụ có giá trị trên 100 triệu đô la Mỹ được ghi nhận.
Tuy nhiên, nội lực của ngành M&A cũng làm nóng ngành này.
Khi trong năm qua có nhiều thương vụ giá trị cao.
Theo số liệu của KPMG, tỷ trọng giá trị M&A.
Mà doanh nghiệp Việt Nam đóng vai trò bên mua.
Đang có xu hướng tăng lên.
Đã có 1,6 tỷ đô la Mỹ được thực hiện.
bởi các nhà đầu tư trong nước trong 10 tháng đầu năm 2021.
Trong đó, 1,13 tỷ đô la Mỹ với 11 thương vụ được thực hiện.
Với năm công ty hàng đầu Việt Nam.
Như Vingroup, Masan, Novaland, Hòa Phát, Vinamilk.
Qua cái dịch bệnh này thì người ta cũng chú tâm đến.
Đến những cái giá trị đầu tư của họ và các cái số tiền nhàn rỗi.
Nọ kia họ cũng suy nghĩ nhiều về sức khỏe.
Như là đầu tư vào các cái ngành như là công nghệ sinh học này.
Về tâm lý nói chung thì đúng là vừa rồi có rất sự tiêu cực.
Nhưng mà hiện tại giờ dịch bệnh bây giờ là cũng dần dần nhờ vaccine.
Cho nên là cũng đi lại khá tốt.
Cho nên là cái sức bật nó sẽ rất mạnh mẽ sắp tới.
Có nhiều hy vọng cho cái việc mà triển khai các giao dịch M&A.
Trong thời kỳ hiện tại. Các cái thương.
Nó đã vượt qua, nó đã thích ứng được với hoàn cảnh.
Và nó đang tìm được một cái hướng ra.
Trong cái mảng về năng lượng tái tạo.
Mình cũng đã tiếp xúc với rất là nhiều các chủ đầu tư, chủ dự án.
Và người ta mời gọi được các nhà đầu tư mà ở các vùng miền trong cả nước.
Kể cả những dự án ở Bình Dương hay là Vũng Tàu hay là ở phía Đồng Nai.
Nhưng mà hầu như các chủ đầu tư, các nhà đầu tư ở tận ngoài Hà Nội.
Nhưng mà đã thông qua các luật sư, các công ty luật và đã có.

Và đã có một cái quá trình thẩm định rất là kỹ lưỡng.
Trước khi mà nhà đầu tư quyết định xuống tiền.
Để thực hiện cái thương vụ về M&A sẽ thành công.
Từ ngày 15 tháng 3, các chính sách cởi mở trong xuất nhập cảnh.
Chính thức áp dụng, đang bật đèn xanh cho các thương vụ M&A trong năm 2022.
Khảo sát toàn cầu của PwC cho thấy hơn 50% CEO thể hiện sự lạc quan cao.
Đối với tăng trưởng doanh thu trong doanh nghiệp trong 12 tháng tới.
Đứng đầu là các CEO của các quỹ đầu tư tư nhân.
Chiếm 67% và các công ty công nghệ chiếm 64.
Vốn là hai lĩnh vực có khối lượng và giá trị giao dịch M&A cao nhất trong năm 2021.
Các thị trường lớn như Mỹ, Nhật Bản, Trung Quốc, EU.
Đang bơm một lượng tiền khổng lồ để phục hồi kinh tế.
Dòng vốn rẻ dồi dào đó đang được nhiều tập đoàn quỹ đầu tư sử dụng.
Cho các chiến lược tái cơ cấu đầu tư cho các mô hình phát triển mới.
Vào các doanh nghiệp cùng dự án có tiềm năng tăng trưởng trong tương lai.
Việt Nam đang được nhắm đến trong đối tượng của dòng vốn này.
Kỳ vọng nhiều những thương vụ sáp nhập, mua bán sáp nhập xuyên biên giới.
Và cũng khuyến khích các doanh nhân Việt Nam coi như mạnh dạn đi ra ngoài.
Để chúng ta có thể tạo dựng cái cơ hội để có thể lấy được cái công nghệ.
Và cái nguồn nhân sự quản lý cấp cao cũng như là các cái know how.
Thực tế, sự trỗi dậy của doanh nghiệp Việt Nam với tư cách bên mua như trong năm 2000.
Cũng là đòn bẩy trong nước để phát triển.
nhu cầu thực tế của doanh nghiệp việt nam với tư cách bên mua như trong năm hai nghìn hai mươi một

Năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt.
Bên cạnh hai mũi nhọn của M&A là ngành y tế và công nghệ.
Thì một sức bật đang được kỳ vọng là M&A trong lĩnh vực bất động sản.
thì một sức mật đang được kỳ vọng là m a trong lĩnh vực bất đồng sản
các nhà phát triển dẫn đầu như vinhomes novaland phát đạt angia ldg
các nhà phát triển dẫn đầu như vinhomes novaland phát đạt angia ldg
Hoặc chấp nhận chuyển nhượng cổ phần cho các chủ đầu tư khác có tiềm lực hơn.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum đã ban hành nhiều văn bản chỉ đạo các ngành chức năng.
Tăng cường công tác quản lý, bảo vệ thương hiệu sâm Ngọc Linh.
Động thái này được thực hiện trước tình trạng nhiều công ty doanh nghiệp.
Có dấu hiệu giả mạo thương hiệu quốc bảo này ngày càng diễn biến phức tạp.
Công ty cổ phần đầu tư Sâm Việt Nam tổ chức lễ khai trương.
Tại thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum vào cuối tháng 11 năm 2000.
Và mời nhiều lãnh đạo cấp bộ, cấp tỉnh, sở ban ngành tỉnh tới dự.
Công ty này công bố đã trồng 10 hecta vườn sâm Ngọc Linh.
Trưng bày hàng trăm sản phẩm từ sâm Ngọc Linh.
Đồng thời đặt tham vọng lớn là đưa sâm Ngọc Linh ra thị trường quốc tế.
Tuy nhiên, qua xác minh thực tế của truyền hình Công an Nhân dân.
Các sở ngành của tỉnh Kon Tum đều kết luận.
Công ty này chỉ liên kết với một số hộ dân trồng khoảng 500 cây sâm Ngọc Linh.
Chứ không hề có 10 hecta.
Câu hỏi đặt ra là những sản phẩm từ sâm Ngọc Linh mà công ty này quảng bá.
Có đúng là sâm Ngọc Linh hay là sự mập mờ nhằm đánh lừa người tiêu dùng? Cái diện tích mà theo báo cáo của công ty cổ phần Sâm Việt là 10 hecta trên địa bàn huyện thì chưa có. Thì nó ảnh hưởng rất lớn về cái uy tín của cái thương hiệu của sâm Ngọc Linh.
Do họ chỉ mượn trên cái bề mặt bên ngoài mà họ làm như vậy.
Còn mình đây là nông dân thực tế.
Mình trồng theo thực tế và phục hồi bảo vệ cái rừng của mình đây.
Rồi mình trồng nó cũng vất vả, mưa gió các kiểu.
Gần đây, công ty cổ phần tập đoàn Mỹ Hạnh, gọi tắt là MHG.
Trụ sở tại Hà Nội lại quảng bá đang trồng sâm Ngọc Linh.
Tại vùng Măng Đen, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Là địa danh ngoài vùng chỉ dẫn địa lý.
MHG cũng đang giới thiệu và bán hơn 20 dòng sản phẩm gắn nhãn sâm Ngọc Linh.
Tại hệ thống 14 showroom trong nước và tại trang chủ sâm ngọc linh mhg.com.
Các sản phẩm gắn mác thương hiệu Sâm Ngọc Linh của MHG lên đến hàng chục sản phẩm.
Cơ sở sản xuất trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Về dược liệu và sâm Ngọc Linh nói riêng thì chúng tôi nắm được và theo dõi được.
Còn mua bán mà quảng cáo giới thiệu sâm Ngọc Linh trên các trang mạng xã hội.
Thì hiện nay là đơn lẻ Cục Quản lý thị trường thì chưa làm được.
Cái đó cần phải có cơ quan mà quản lý công nghệ, công nghệ cao.
Cơ quan truyền thông, cơ quan sở thông tin truyền thông, các cơ quan liên quan khác.
Để phối hợp nó lên cái phương án kiểm tra, kiểm soát.
Tại tỉnh Kon Tum.
Cục Sở hữu trí tuệ Bộ.
Khoa học Công nghệ chỉ cấp chỉ dẫn địa lý cho sâm Ngọc Linh.
Tại 9 xã của hai huyện Tu Mơ Rông và Đắc Cờ Lây.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum cũng mới chỉ cấp phép cho 5 công ty trồng sâm Ngọc Linh.
Trong số này không có công ty MHG hay HTX Tuyết Sơn Con Plong.
Còn tại Quảng Nam, MHG cũng chưa được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Chấp thuận chủ trương đầu tư và cho thuê môi trường rừng trồng sâm Ngọc Linh.
MHG Mỹ Hạnh, tôi nhớ cái tên Mỹ Hạnh gì đó.
Thì cũng có sâm Ngọc Linh, trồng sâm dự án trồng sâm Ngọc Linh ở Cam Long.
Công ty này là được biết là báo chí viết chứ còn chúng tôi chưa thấy ở địa phương thôi là chưa.
Ở công ty này là ở Hà Nội đâu.
Chứ ở trên này, ở địa phương tại tỉnh Tâm thì chúng tôi chưa nắm bắt được cái trụ sở này.
Nghe báo chí mới viết đó thôi chứ chưa phát hiện.
Còn việc trồng sâm hay có sâm hay không là họ đánh bóng thương hiệu mà.
Họ lấy tên tuổi thôi chứ còn các cơ quan khác.
Cơ quan chức năng.
Là như là sở nông nghiệp thì sẽ quản lý vấn đề trồng trọt.
Diện tích rồi đầu tư của họ, Sở Kế hoạch Đầu tư, Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Cái chức năng quản lý đó.
Trước thực trạng nhiều doanh nghiệp mượn danh quốc bảo sâm Ngọc Linh trục lợi.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum đã chỉ đạo các sở ngành, địa phương, công an tỉnh.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Kon Tum phải tăng cường kiểm tra.
Kiểm soát nhằm xử lý kịp thời các hành vi vận chuyển kinh doanh.
Mua bán, tàng trữ các loại dược liệu quý hiếm, các sản phẩm, hàng hóa không có xuất xứ.
Nguồn gốc hợp pháp trên các tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ.
Theo kế hoạch bảo vệ thương hiệu sâm Ngọc Linh Kon Tum.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi.
Giang Thái xin chào và hẹn gặp lại trong khung giờ này ngày mai.